Thưa quý vị, trong những năm gần đây, thói quen đi chơi Tết của người Việt đang dần có sự thay đổi.
Những chuyến du lịch ngày xuân là một cách để tận hưởng, dành thời gian cho gia đình một cách trọn vẹn.
Nắm bắt xu hướng này, các đơn vị lữ hành và các điểm du lịch đã tăng cường nhân lực để nâng cao chất lượng và làm phong phú dịch vụ.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam đã có công văn số 1176 yêu cầu đảm bảo các hoạt động du lịch trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn vui tươi, lành mạnh, an toàn. Ngay từ sớm, các đơn vị lữ hành cũng đã tích cực lên các phương án cho việc dẫn tour đi đoàn được an toàn, đảm bảo không khí du xuân tươi vui, lành mạnh cho du khách. Đảm bảo an toàn cho du khách trong suốt hành trình của chuyến đi, nó luôn là một cái.
Vấn đề mà được đặt lên hàng đầu, cái khâu đảm bảo an toàn.
ngay từ sớm các đơn vị lữ hành cũng đã tích cực lên các phương án cho việc dẫn tour đi đoàn được an toàn

Đảm bảo an ninh khu vực bằng nhiều biện pháp.
Trong dịp này, khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đón lượng khách tham quan đột biến.
Nên ban quản lý di tích cũng đã có những chuẩn bị kỹ lưỡng.
Chúng tôi cũng đã có sự chủ động trong việc phối hợp với chính quyền địa phương.
Phối hợp với lực lượng công an từ công an thành phố, công an quận Đống Đa và công an các phường xung quanh di tích.
Để xây dựng một kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự cho khách tham quan di tích.
Tết Nguyên Đán năm nay thì chúng tôi phải huy động toàn bộ người lao động.
Đơn vị làm việc trong các ngày Tết.
Bên cạnh đó thì chúng tôi sẽ phải huy động các cái lực lượng tình nguyện viên.
Từ sinh viên một số trường đại học đến để hỗ trợ trong công tác đón tiếp khách tham quan.
Làm sao để cho chu đáo và đảm bảo an toàn.
Du xuân là nhu cầu tất yếu của nhân dân trong dịp Tết.
Ngoài những nỗ lực của ngành du lịch, mỗi du khách hãy chuẩn bị cho mình tâm thái đẹp.
Xây dựng hình ảnh du lịch Việt Nam văn minh, an toàn.